Theo tin từ Công an tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết, vụ hỏa hoạn xảy ra vào tối ngày 12 tháng 3 tại khu nhà số 13 đường Trần Hưng Đạo, phường 10, thành phố Đà Lạt là vụ án phức tạp chứ không phải là một vụ cháy thông thường. Hiện cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra làm rõ.
Cũng theo Thiếu tướng Bùi Văn Sơn, trước đó vào ngày 30 tháng Chạp năm Đinh Dậu 2017, giữa nhà ông Thăng, gia đình nạn nhân trong vụ hỏa hoạn và người hàng xóm tên TVQ cùng ngụ tại khu nhà số 13 đường Trần Hưng Đạo đã xảy ra mâu thuẫn và xô xát.
Vụ việc đang được cơ quan công an thụ lý hồ sơ, điều tra xử lý thì xảy ra vụ hỏa hoạn trên.
Sáng ngày 13 tháng 3, lực lượng công an tỉnh Lâm Đồng vẫn đang phong tỏa hiện trường để thu thập chứng cứ.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ban đầu cơ quan công an phát hiện một đèn khò, dùng bình ga mini, một vỏ can nhựa có mùi xăng trong nhà ông Thăng.
Theo ghi nhận của phóng viên, vụ cháy xảy ra tại gian giữa của dãy nhà Nam Gian, nằm trong khuôn viên của ngôi biệt thự cổ số 13 trên đường Trần Hưng Đạo.
Khu vực này có nhiều hộ gia đình sinh sống trong những gian nhà tạm bợ.
Nhiều năm qua, chính quyền thành phố đã có kế hoạch di rời, tái định cư cho các hộ gia đình này nhưng chưa thực hiện được.
Trước đó vào lúc 19 h 18 phút ngày 12 tháng 3.
Một vụ hỏa hoạn đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại khu nhà số 13 đường Trần Hưng Đạo, phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khiến 5 người tử vong, cùng nhiều đồ đạc, vật dụng xe máy trong các căn nhà cũng bị hư hại hoàn toàn.